Hiện nay công ty điện lực Đắk Lắk đang trực tiếp bán điện cho hơn 500.000 khách hàng.
Trong đó có hơn 400.000 khách hàng sử dụng điện với mục đích sinh hoạt.
Cuối năm là dịp nhu cầu sử dụng điện của nhân dân tăng cao.
Vì vậy, hiện nay công ty điện lực Đắk Lắk đã và đang tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Để hỗ trợ khách hàng sử dụng điện tiết kiệm, an toàn và hiệu quả.
Công ty Điện lực Đắk Lắk đã triển khai nhiều hoạt động sửa chữa, lắp đặt.
Thay mới đường dây công tơ, bảng điện, đèn chiếu sáng cho 500 hộ gia đình thương binh liệt sĩ.
Hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn, thực hiện công trình thanh niên thắp sáng đường quê.
Lắp đặt sửa chữa hệ thống đường điện, bóng đèn đưa ánh sáng đến với các tuyến đường.
Thuộc trung tâm xã, thôn, buôn chưa có điện hoặc điện đường xuống cấp.
Hỗ trợ ít nhất 30% đơn giá nhân công lắp đặt đường dây sau công tơ điện.
Cho tất cả khách hàng phát triển mới từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay.
Thực hiện chương trình vệ sinh miễn phí trạm biến áp cho các khách hàng lớn.
Ngoài ra, công ty còn triển khai một số chương trình tri ân khách hàng phù hợp với thực tế.
Của từng địa phương nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ khách hàng.